Bắt buộc khí thải xe máy và luật giao thông đường bộ. Quay trở lại với nội dung đã được chúng tôi đề cập ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị, tăng cường xây dựng và củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát huy tinh thần sáng tạo của các tầng lớp nhân dân trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây không chỉ là nhiệm vụ mà còn là yêu cầu đặt ra đối với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Vâng, như đã chia sẻ thì hôm nay tròn kỷ niệm 91 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và cũng là ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong không khí ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với những chia sẻ để ngày càng phát huy bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc năm nay được kỷ niệm đúng vào là dịp.
Ngày truyền thống của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn ý nghĩa của ngày hội này như thế nào?
Đây là một cái việc phải nói rằng là có cái ý nghĩa rất lớn trong cái cộng đồng các khu dân cư.
Làm cái dịp để cộng đồng dân cư cùng nhau kiểm điểm lại những cái công việc đã làm trong năm.
Những việc triển khai tốt.
Những việc triển khai chưa tốt để tạo cái sự đồng thuận trong tổ dân cư.
Cùng với đó thì cũng là một cái dịp để ôn lại truyền thống rất là tốt đẹp của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và sẽ xác định những nhiệm vụ trong cái thời gian tới của cộng đồng dân cư đó.
Và cũng là một cái dịp để cho con em của cái khu dân cư mà đang đi công tác.
Học tập, lao động ở mọi miền đất nước.
Kể cả một số ở nước ngoài.
Nó cũng là một cái dịp để cho cán bộ, đảng viên của chúng ta về sinh hoạt ở cái nơi cư trú với nhân dân.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, rồi lãnh đạo cấp ủy Đảng, chính quyền của các cấp.
Cũng về sinh hoạt để mà nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Đồng thời cũng là cái dịp mà truyền tải những cái chủ trương đường lối.
Những cái mong muốn của Đảng, Nhà nước đối với toàn thể nhân dân và cụ thể trong từng khu dân cư một.
Vâng, thưa ông, năm nay trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Vậy thì ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc đã được tổ chức như thế nào ạ?
Năm nay thì chúng tôi, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Có hướng dẫn theo dạng là ba cái mô hình.
Một cái mô hình thứ nhất là đối với những cái vùng xanh thì tổ chức hoạt động bình thường.
Và những cái nơi mà vùng vàng, vùng cam thì tổ chức có hạn chế và kiểm soát dịch bệnh.
Cơ cao thì không tổ chức cái ngày hội đoàn kết tập trung.
Mà chủ yếu là tổ chức thăm hỏi, động viên, chia sẻ.
Thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc tổ chức trong phạm vi rất nhỏ để mà có thể thăm hỏi động viên nhau.
Năm nay cũng là cái năm rất đặc biệt.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo Quốc hội rồi là Chính phủ.
Đều đi xuống các cái địa bàn dân cư để mà gặp gỡ.
Động viên bà con và lắng nghe tâm tư nguyện vọng bà con.
Một cái không khí phải nói là tuy là dịch nhưng mà rất là hồ hởi, phấn khởi.
Và nhìn chung là cái nghị quyết 128 của chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Phục hồi phát triển kinh tế đã thấm ngấm xuống đến tận dưới cơ sở.
vâng thưa ông vậy thì
Xin ông cho biết là chủ trương chúng ta xây dựng phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Được thể hiện thông qua những hoạt động của mặt trận như thế nào trong thời gian qua ạ?
Trên thế giới thì tôi có tìm hiểu thì thấy rằng không có nước nào có một cái ngày.
Mà được lấy là ngày đại đoàn kết toàn dân tộc mà tổ chức đến từng khu phố, khu dân cư như của Việt Nam.
Với cái ý nghĩa như vậy thì chúng tôi thấy rằng là cần phải đẩy mạnh và phát huy các cái hoạt động này.
Theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng thì trong tháng 12.
Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ trình Ban Bí thư một cái đề án là đề án là xây dựng mô hình tự quản.
Ở cộng đồng dân cư nhằm thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa cái tinh thần đại đoàn kết dân tộc mà cụ thể là trong từng khối phố khu dân cư.
Trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là nòng cốt trong cái lực lượng này, sẽ cố gắng làm sao mà động viên, giữ gìn, phát huy.
Nhân lên và để cái sức mạnh đoàn dân tộc này sẽ giúp cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vượt qua mọi khó khăn thử thách, xây dựng đất nước ta.
Phát triển ngày càng phồn vinh, hạnh phúc và mọi người, mọi nhà có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Vâng thưa ông, một trong những dấu ấn rất là đậm nét của hoạt động mặt trận trong thời gian qua đó chính là chúng ta đã phát huy được.
Tinh thần của nhân dân trong phòng chống dịch covid 19.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn những kết quả chúng ta đã đạt được trong thời gian qua như thế nào để
Hơn nữa những cách làm hay, những mô hình sáng tạo cũng như là tấm gương người tốt việc tốt trong quyên góp ủng hộ để phòng chống dịch ạ.
Hưởng ứng cái lời kêu gọi thiết tha của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thì toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đồng lòng chung sức.
Phòng chống dịch bệnh, chống dịch như chống giặc.
Thế thì ở góc độ mà nhân dân thì Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ra lời kêu gọi.
Tổng thể lại thì chúng ta có thể nói rằng là có hàng triệu túi quà đại đoàn kết, túi quà an sinh, rồi hàng vạn tấn lương thực thực phẩm, rồi hàng ngàn tấn trang thiết bị.
Đặc biệt là các doanh nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, rồi các tầng lớp nhân dân đã đoàn kết và giúp đỡ nhau.
Đã ủng hộ là được cái số tiền.
đặc biệt là các doanh nghiệp cộng đồng doanh nghiệp các nhà hảo tâm rồi các tầng lớp nhân dân đã đoàn kết thực phẩm rồi hàng ngàn tấn trang thiết bị